Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết là sau khi có quyết định cho phép nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan.
Thì có nhiều doanh nghiệp đã đăng ký nhập khẩu lợn.
Số lượng thì đăng ký tính đến ngày 12 tháng 6 lên tới gần 1 triệu con.
Lô lợn thịt đầu tiên ở các tỉnh thành phố phía Nam do một công ty nhập khẩu từ Thái Lan đã về tại tỉnh Đồng Nai.
Và trước đó thì công ty này đã nhập 317 con lợn giống.
Mỗi con lợn thịt được nhập về đợt này có trọng lượng trung bình 105 kg.
Số lợn trên sẽ được công ty cách ly tại trang trại trong 5 ngày, sau đó lấy mẫu xét nghiệm theo quy định của ngành thú y.
Nếu kết quả xét nghiệm cho thấy đàn lợn thịt đảm bảo an toàn dịch bệnh, công ty sẽ cung cấp ra thị trường.
Bán cho các thương lái và doanh nghiệp có nhu cầu để phục vụ thị trường ở Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh với giá bán khoảng 80.000 đồng một ký.

Đại diện công ty cho biết, theo kế hoạch, số lợn trên đáng lẽ đã về đến trang trại vào ngày 14 tháng 6.
Tuy nhiên, do lần đầu thực hiện việc nhập khẩu lợn nên công ty còn lúng túng làm thủ tục, bởi trước khi vào Việt Nam, lô lợn phải vận chuyển qua Lào và Campuchia. Hiện.
tuy nhiên do lần đầu thực hiện việc nhập khẩu lợn nên công ty còn luôn có lợn thịt đảm bảo an toàn dịch bệnh
tuy nhiên do lần đầu thực hiện việc nhập khẩu lợn nên công ty còn luôn có lợn thị trường